Hàng trăm ngàn thí sinh trên cả nước đã hoàn thành xong môn thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Với môn mở đầu là ngữ văn, hình thức tự luận.
Ghi nhận tại các điểm thi sau khi kết thúc môn thi đầu tiên môn ngữ văn.
Các thí sinh cho rằng đề thi năm nay khá hay với nhiều câu hỏi vận dụng thực tế.
Kỳ thi quốc gia 2 trong 1 năm nay cơ bản vẫn được thực hiện như mọi năm.
Song công tác tổ chức dường như đã thực hiện bài bản hơn, gọn nhẹ và nghiêm túc.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến Thái Nguyên nằm tại trung tâm thành phố Thái Nguyên.
Lúc 7 giờ sáng, các thí sinh đã ổn định vị trí trong các phòng thi.
Sự có mặt của các vị lãnh đạo địa phương, các đoàn thanh tra kiểm tra là không thể thiếu trong một kỳ thi quan trọng như thế này.
Tuy nhiên, được thi ngay tại địa phương khiến các thí sinh cảm thấy tự tin và bớt áp lực rất nhiều.
Đối với thí sinh của Thái Nguyên thì một số trường ở vùng sâu vùng xa, ở các huyện miền núi thì cũng có cái sự hỗ trợ.
Vì chúng tôi cũng đề phòng trường hợp là có thể xảy ra mưa lũ nên là các trường là tinh thần là cứ buổi trưa là sẽ có các cái suất ăn hỗ trợ.
Ví dụ như là trường Lưu Nhân Chú thì có khoảng hơn 1.000 cái suất ăn hỗ trợ cho học sinh để ăn các cái buổi trưa.
Để chiều các em dự thi luôn để không phải đi về nhà vì địa bàn miền núi thì hơi xa.
Ngoài ra thì một số những cái trường hợp đặc biệt khác thì cũng đều có yêu cầu tất cả các cái điểm trường phải rà soát xem là tại điểm thi của mình.
Có những cái trường hợp nào hoàn cảnh.
Đặc biệt thì có những hỗ trợ kịp thời.
Tại một điểm thi của huyện Võ Nhai, một huyện miền núi thành phố Thái Nguyên.
Trước khi đến thời điểm kết thúc bài thi môn Ngữ văn sáng 24 tháng 6.
Đã có một vài thí sinh hoàn thành sớm và ra khỏi phòng thi.
Mươi phút trước khi kết thúc môn đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Môn ngữ văn đã có một số em đã ra trước khi kết thúc.
Và chúng ta hãy hỏi ý kiến một số các em về đề văn năm nay như thế nào.
Xin chào em.
Em thi đề văn năm nay thế nào?
Bài năm nay thì gần với cuộc sống bọn em.
Những câu đó nó có gây hứng thú cho các em không?
Bọn em viết những cái câu liên hệ đấy thì chắc là tốt bởi vì nó ngay với cuộc sống của em.
Em cảm giác thế nào sau khi thi xong môn đầu tiên?
Bởi vì thi xong môn đầu tiên cũng khá tốt nên cũng tự tin trong những môn sau. 9 giờ 40.
Khá đông thí sinh rời khỏi phòng thi khi đã hoàn thành các thủ tục cuối cùng.
Cháu thích cũng là thích phần áp dụng về thực tế và cũng không thích phần làm văn bởi vì cháu ôn cũng bị lệch đề.
Những câu hỏi mà áp dụng về thực tế, thực tiễn đời sống thì cũng phải chiếm 40% trong bài văn.
Vâng, thời tiết ngày hôm nay ở miền Bắc cũng rất là mát mẻ, khá thuận lợi để các em đi thi.
Và đề văn ngày hôm nay thì cũng có vẻ không làm khó được.
Các em, hầu hết các em đều rất thích thú với đề văn, với những câu hỏi có thể áp dụng được với thực tế.
Một sự khởi đầu tốt đẹp như vậy, hy vọng rằng hôm nay sẽ là một ngày thành công với rất nhiều thí sinh.